Ngày 16 tháng 4, Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Bệnh viện số 2 tỉnh Quảng Ninh đã công bố khỏi bệnh cho hai bệnh nhân mắc COVID-19 được điều trị tại đây.
Như vậy, tính đến thời điểm này, Việt Nam đã có tổng hợp 173 bệnh nhân mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Cụ thể, bệnh nhân số 52 là nữ, quốc tịch Việt Nam, ngày vào viện 13 tháng 3.
Trong quá trình điều trị, bệnh nhân được xét nghiệm và có kết quả xét nghiệm 3 lần liên tiếp âm tính với SARS-CoV-2.
Lần 1 vào ngày 13 tháng 4, lần 2 vào ngày 14 tháng 4 và lần thứ 3 vào ngày 15 tháng 4, đủ điều kiện để công bố khỏi bệnh.
Bệnh nhân số 149 là nam, 40 tuổi, quốc tịch Việt Nam, ngày vào viện 25 tháng 3.
Trong quá trình điều trị tại đây, bệnh nhân được xét nghiệm và có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 lần 1 vào ngày 13 tháng 4.
Lần 2 vào ngày 14 tháng 4 và lần 3 vào ngày 15 tháng 4.
Hiện tại sức khỏe của bệnh nhân ổn định, không sốt, không ho, không khó thở.
Đủ điều kiện để công bố khỏi bệnh.
Các trường hợp trên sẽ tiếp tục được cách ly và theo dõi sức khỏe trong 14 ngày tiếp theo.